Theo thông tin từ Bộ Công Thương, trước đây thì để sản xuất ra khẩu trang, chúng ta phải nhập khẩu nguyên liệu.
Nhưng hiện nay, một số doanh nghiệp đã có thể tự sản xuất vải kháng khuẩn hoàn toàn từ nguyên liệu sinh học trong nước.
Do vậy, năng lực sản xuất khẩu trang trong nước hiện còn có thể được nâng cao hơn nữa.
Theo Cục Công nghiệp Bộ Công Thương, chỉ tính riêng 50 doanh nghiệp đã có báo cáo với Bộ Công Thương.
Năng lực sản xuất khẩu trang đã lên đến 8 triệu chiếc mỗi ngày, tức là vào khoảng 200 triệu chiếc mỗi tháng.
Nếu tính trên quy mô cả nước thì sản lượng sẽ lớn hơn rất nhiều.
Ngay khi dịch COVID-19 xuất hiện tại Việt Nam, Bộ đã cử đoàn công tác đi làm việc tại các doanh nghiệp dệt may.
Nắm tình hình và năng lực sản xuất khẩu trang vải, tổ chức kết nối các doanh nghiệp sản xuất khẩu trang vải.
Với các doanh nghiệp phân phối, hệ thống trung tâm thương mại, siêu thị lớn để đẩy mạnh tiêu thụ khẩu trang vải ở trong nước.
Hiện nay trước tình hình năng lực sản xuất khẩu trang vải được mở rộng, trong khi thị trường trong nước đang dần bão hòa.
Bộ Công Thương đang chỉ đạo các thương vụ Việt Nam tại nước ngoài khẩn trương liên hệ.
Tìm kiếm các đầu mối doanh nghiệp ở nước ngoài để giúp các doanh nghiệp Việt Nam thương thảo tiêu thụ khẩu trang vải.